Trong phiên thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Kế hoạch năm 2017, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đã giải trình về những vấn đề được các đại biểu đưa ra.
Trước tình hình ô nhiễm môi trường ngày càng nghiêm trọng, nhức nhối và lan rộng, gây ra hậu quả hết sức nặng nề cho hệ sinh thái và sức khỏe người dân.
Nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần có giải pháp căn cơ để giải quyết các vấn đề về môi trường.
Ở đây phải khẳng định một điều, cái nguy cơ tàn hại về môi trường là có thật. Đấy là cái giá phải trả khi mà công nghiệp hóa.
Nhưng mà chúng ta đi sau người ta thì chúng ta phải có những bài học rút ra để mà không phải là phát triển bằng mọi giá.
Và chúng ta phải cân nhắc giữa cái được và cái mất, cái được về đầu tư, cái được về lợi nhuận, cái được về công ăn việc làm.
Về cái chuyện công nghiệp hóa và cái mức về môi trường.
Để từ đó là chúng ta có những cái đánh giá.
Và lựa chọn làm sao để cho nó hài hòa.
Giải trình trước Quốc hội về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà nhận định.
Môi trường của chúng ta đã đến ngưỡng không thể chịu đựng thêm được nữa.
Chính vì vậy, việc cơ cấu kinh tế chính là xác lập một vị trí mới của vấn đề môi trường.
Trước đây môi trường đi sau so với hoạt động phát triển, nhưng giờ đây môi trường cần đi trước những hoạt động đó.
Môi trường phải nằm trong từng dự án đầu tư, trong chiến lược và kế hoạch.
Chính phủ đã làm rất nhiều công việc.
Giải quyết những vấn đề sự cố cụ thể, rồi rà soát lại toàn bộ các cái nguồn thải.
Trên cái quá trình phát triển kinh tế trước đây, hiện nay chúng tôi đã kết thúc thanh tra 137 cơ sở.
Trong đó thì từ các cái hạ tầng khu công nghiệp, cụm công nghiệp cho đến các cái ngành như là xả thải nhiều.
Như là các cái khai thác khoáng sản, hóa chất, giấy, dệt nhuộm, vân vân.
Và chúng tôi đã có những con số rất rõ ràng cho thấy rằng là trong thời gian tới thì cần phải có những biện pháp rất là quyết liệt, rất là nghiêm túc.
Ngoài ra, ông Trần Hồng Hà cũng cho biết đang đề xuất sửa đổi luật bảo vệ môi trường.
Quy định giám sát chất lượng môi trường, thông tin môi trường mà Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và người dân giám sát.